Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 3 ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m nên có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa rông kèm theo các hiện tượng lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời tiết vẫn khá dễ chịu với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến không quá 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Quý vị cần đề phòng với hiện tượng lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh, lũ quét, sạt lở đất.
Nhiệt độ 3 ngày tới ở mức vừa phải khi không quá 32 độ.
Dự báo trong ngày mai, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có nắng oi với nhiệt độ cao nhất là 34 độ.
Sang đến 2 ngày, mùng 9 và mùng 10, mưa sẽ giảm hẳn tại phía bắc khu vực.
Nhiệt độ của cả khu vực tăng lên mức là 33 ba mươi sáu độ.
Nắng nóng xuất hiện.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong các ngày tới có mưa rào và rông vài nơi.
Thời gian mưa chủ yếu là vào chiều tối và đêm.
Nắng nóng xuất hiện nhiều nơi.
Có nơi nắng nóng gai gắt, nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận nhiệt độ thấp hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, mưa có xu hướng giảm hơn về cường độ so với những ngày trước đó.
chỉ còn giải rác về chiều tối và đêm, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ có thời tiết phổ biến là ngày nắng oi, mưa giảm hơn về cường độ.
Chỉ còn xảy ra ở mức độ giải rác, tập trung về chiều tối và đêm, ban ngày khá oi bức.
Với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.